Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng. Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận sau khoảng 2 tháng quen nhau qua mạng xã hội Zalo, sáng ngày 10 tháng 5, Nghĩa bắt xe đò từ Tây Ninh xuống An Giang để tìm gặp em gái sinh năm 2001, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên. Sau đó thuê khách sạn thực hiện hành vi giao cấu, rồi sáng hôm sau cả hai bắt xe về nhà Nghĩa. Tại đây, cả hai đã nhiều lần thực
Hiện hành vi giao cấu. Đến ngày 25 tháng 5, Nghĩa đưa em gái này về thành phố Long Xuyên để lấy các giấy tờ tùy thân thì bị gia đình phát hiện và báo công an.
Tại cơ quan điều tra, Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vâng, vụ án giao cấu với trẻ em vừa xảy ra ở An Giang nói trên chỉ là một trong số hơn 5.000 vụ án xâm hại tình dục trẻ em trong cả nước tính từ năm 2011 đến nay.
Những sự việc đau lòng này cho thấy là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng gia tăng các vụ án xâm hại tình dục trẻ em.
Là do sự thiếu sự quan tâm, chăm sóc và quản lý từ phía gia đình.
Chính vì vậy, ngăn chặn tội phạm xâm hại trẻ em nhất thiết phải có sự chung tay của toàn xã hội.
Đặc biệt là sự quan tâm, quản lý con cái từ phía các bậc phụ huynh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Đang được nghỉ hè, lại thiếu những điểm vui chơi, giải trí lành mạnh.
Nên những em nhỏ như thế này vẫn thường tự do vui chơi mà thiếu đi sự quản lý, giám sát của người lớn.
Hay từ phía gia đình.
Thực tế này đang diễn ra khá phổ biến tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa của tỉnh Yên Bái.
Nơi mà có tới 30 dân tộc cùng sinh sống.
Đây cũng chính là những sơ hở để tội phạm xâm hại tình dục trẻ em lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Tối hôm đấy tôi đi chơi về muộn nên vào nhà người họ hàng ngủ nhờ.
Thấy cháu ngủ một mình trong buồng, gia đình lại không có ai để ý.
Nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm rồi dọa cháu là không được nói với ai.
Theo thống kê của Công an tỉnh Yên Bái, thì từ đầu năm đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra hai vụ án xâm hại tình dục trẻ em.
Các vụ án này đều diễn ra ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Những nơi mà trình độ nhận thức cũng như ý thức cảnh giác của người dân còn chưa cao.
Con em nhỏ đã tuyên truyền đối với những người dân có con em để làm sao để biết cách phòng tránh, tránh những người lạ mặt và có những biểu hiện xấu nhằm mục đích xâm hại đến tình dục trẻ em.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn tỉnh Yên Bái mặc dù đã giảm so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, theo nhận định của cơ quan công an thì vẫn còn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp bởi công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Cũng gặp phải rất nhiều khó khăn.
Bản thân chính các cháu cũng chưa nhận thức ra cái vấn đề đó để mà tố giác hành vi phạm tội đó.
Cái thứ hai là sau khi gia đình mà biết thì cái việc đó cũng có thể ảnh hưởng đến cái danh dự của chính các cháu.
Vì thế nên có một số những cái vụ việc là gia đình giấu.
Vì thế nên nó khó khăn cho cái vấn đề mà phát hiện tố giác tội phạm.
Đối với mỗi vụ án xâm hại tình dục trẻ em.
Ngoài việc gây mất ổn định tình hình trật tự an toàn xã hội.
Còn để lại rất nhiều hệ lụy đau lòng cho bản thân các em và gia đình.
Chính vì vậy, chung tay Năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 34 đến 37 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế do kết hợp của hiệu ứng phơn.
Nên toàn khu vực vẫn tiếp tục duy trì nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất tại đây được dự báo lên đến mức là từ 35 đến 38.
Vùng nắng nóng được nhận định là vùng núi phía Tây của Nghệ An, Hà Tĩnh.
Kéo dài xuống đến Tuyên Hóa ở Quảng Bình, Đông Hà ở Quảng Trị, Nam Đông ở Huế.
Dự báo đợt nắng nóng trên diện rộng lần này có khả năng sẽ kéo dài cho đến thứ Bảy cuối tuần tại đây.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 6, trời mây thay đổi, ngày nắng.
Phía Bắc có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam đến Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối ngày mùng 4 có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 31 đến 34 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống, chỉ còn dao động từ 21 đến 24 độ.
Trong khi đó, trong hôm nay và 2 ngày tới, ở khu vực Nam Bộ.
Mưa rông vẫn tiếp tục có xu hướng giảm cả về diện và cường độ so với những ngày trước đó.
Mưa rông chỉ xảy ra vào chiều tối, nhưng với diện mưa chủ yếu tập trung tại các tỉnh ở miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến giao động từ 32 đến 35 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.